Sáng nay tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng đã trao quyết định thăng cấp bậc hàm từ Trung tướng lên Thượng tướng.
Đối với đồng chí Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Dự buổi lễ có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương.
Tại buổi lễ, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng chúc mừng và khẳng định quyết định thăng cấp bậc hàm thượng tướng cho đồng chí Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc.
Thể hiện sự quan tâm tin tưởng của Đảng, Nhà nước và ngành công an đối với đồng chí.
Đồng thời là vinh dự tự hào của tập thể Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an và cá nhân Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc.
Chủ tịch nước nêu rõ, đồng chí Nguyễn Duy Ngọc là cán bộ ưu tú của Đảng, Nhà nước và ngành công an.
Dù trong bất kỳ điều kiện hoàn cảnh nào.
Đồng chí Nguyễn Duy Ngọc luôn kiên định, tuyệt đối trung thành với Đảng, Tổ quốc và nhân dân.
Giữ vững bản lĩnh, phẩm chất đạo đức cách mạng của người đảng viên, người cán bộ công an nhân dân.
Xứng đáng với sự tin cậy của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Đứng trước yêu cầu nhiệm vụ của đất nước trong tình hình mới.
Chủ tịch nước mong muốn và tin tưởng Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc tiếp tục phát huy tinh thần đoàn kết.
Thống nhất, trách nhiệm cùng tập thể Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Tập trung lãnh đạo chỉ đạo, nắm chắc tình hình, nâng cao khả năng dự báo chiến lược.
Kịp thời tham mưu với Đảng, Nhà nước và triển khai thực hiện hiệu quả nhiệm vụ bảo đảm an ninh quốc gia.
Đấu tranh phòng chống tội phạm, giữ gìn trật tự an toàn xã hội, không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Phát biểu tại buổi lễ, Thượng tướng Nguyễn Duy Ngọc hứa tuyệt đối trung thành với Đảng, Tổ quốc và nhân dân.
Hết lòng phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân, kiên định chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh.
Thượng tướng Nguyễn Duy Ngọc lĩnh hội, quán triệt và thực hiện nghiêm túc những ý kiến chỉ đạo của Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng.
Coi đây là những định hướng lớn đối với nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Tiếp tục cùng tập thể Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an tích cực tham mưu với Đảng, Nhà nước.
Thực hiện thắng lợi nhiệm vụ bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền, thống nhất toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc.
Bảo vệ Đảng, nhà nước, chế độ xã hội chủ nghĩa và cuộc sống bình yên hạnh phúc của nhân dân.